Thành đoàn Hà Nội tổ chức chương trình cầu truyền hình trực tuyến Ngày hội đoàn viên theo dấu chân lịch sử.
Đây là hoạt động thiết thực chào mừng kỷ niệm 90 năm thành lập Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Và 89 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh ngày 26 tháng 3.
Chương trình lần đầu tiên được tổ chức theo hình thức trực tuyến nhằm hưởng ứng phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Chương trình được tổ chức với 4 điểm cầu.
Mỗi điểm cầu là một hoạt động ý nghĩa như giao lưu với những nhân chứng lịch sử.
Thăm hỏi, tặng quà nguyên lãnh đạo Thành ủy Hà Nội, sinh hoạt truyền thống.
Ôn lại lịch sử vẻ vang của thành phố Hà Nội trong chặng đường đấu tranh xây dựng và phát triển 90 năm Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chương trình đã khơi dậy tinh thần thi đua học tập và noi theo những tấm gương sáng trong công tác đảng, đoàn.
Phát huy sức trẻ, sự sáng tạo của lớp thế hệ thanh niên hiện nay.
Nhân dịp này, nhiều cuốn sách về lịch sử Đảng bộ thành phố Hà Nội cũng được trao cho những đoàn viên thanh niên ưu tú có thành tích xuất sắc trong thời gian qua.